Từ khi Việt Nam gia nhập WTO đến nay, ngành sữa Việt Nam đã có nhiều cơ hội để tăng thị phần và phát triển.
Song muốn hội nhập vào thị trường thế giới thì ngành sữa Việt cần cụ thể hóa quy hoạch phát triển ngành công nghiệp chế biến sữa.
Trong những năm qua, các doanh nghiệp sản xuất sữa của Việt Nam là một trong những ngành đạt tốc độ tăng trưởng nhanh nhất.
Trong lĩnh vực thực phẩm ở Việt Nam, với mức tăng trưởng trung bình từ 15 đến 17% một năm.
Năm 2018, tổng sản lượng sữa và sản phẩm sữa xuất khẩu đạt gần 12.000 tấn, tăng gần 90% so với năm 2017.
Nếu như năm 2015, cả nước mới chỉ có 3 doanh nghiệp đăng ký kiểm dịch xuất khẩu sữa và sản phẩm sữa từ Việt Nam sang 10 nước.
Thì đến nay, sữa Việt Nam đã có mặt tại gần 50 quốc gia trên thế giới.
Hiện Việt Nam có khoảng 60 doanh nghiệp sản xuất và kinh doanh sữa với hơn 300 nhãn hàng.
Đối với lại công ty chúng tôi thì quan trọng nhất đó là vấn đề chất lượng của sản phẩm sữa.
Khi mà đưa ra thị trường phân phối thì nó phải được qua những cái kiểm định nghiêm ngặt, đảm bảo là chất lượng nó đạt đủ cái tiêu chuẩn của Bộ Y tế.
Chúng tôi là thứ nhất là đầu tư cho người nông dân là biết về chương trình VietGAP, biết khoa học kỹ thuật để nuôi chăn nuôi cho làm một lấy ra những nguồn sữa sạch.
Theo quy hoạch phát triển ngành công nghiệp chế biến sữa Việt Nam đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2025 chỉ ra.
kinh ngạch xuất khẩu sản phẩm sữa việt nam sẽ đạt một trăm hai mươi một trăm ba mươi
120 đến 130 triệu đô la Mỹ vào năm 2020 và đến năm 2025, kim ngạch xuất khẩu đạt 150 đến 200 triệu đô la Mỹ.
Khi mà chúng ta hội nhập thì chắc chắn là có một sự cạnh tranh. Tôi cho là cạnh tranh để phát triển.
Chúng ta có những nhà máy, chúng ta có những trang trại không thua gì thế giới.
Thông qua những liên kết với nước ngoài, từ đầu tư vốn, kể cả nghiên cứu, rồi công nghệ, rồi nghiên cứu về dinh dưỡng để tạo ra những sản phẩm.
Không chỉ bán ở Việt Nam mà chúng ta còn có thể là xuất khẩu sang các nước.
Để ngành sữa Việt Nam đủ sức hội nhập vào thị trường quốc tế trong thời gian tới.
Thì cần cụ thể hóa quy hoạch phát triển ngành công nghiệp chế biến sữa trên các địa bàn tỉnh, thành phố.
Đồng thời khuyến khích các thành phần kinh tế đầu tư xây dựng cơ sở kiểm nghiệm chất lượng sữa.
Với trang thiết bị tiên tiến hiện đại, đạt tiêu chuẩn quốc tế để nâng cao chất lượng thành phẩm.
Góp phần vào sự phát triển chung của ngành sữa Việt Nam trong thời kỳ hội nhập kinh tế quốc tế.